Hai thầy trò ở huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đã chế tạo thành công chiếc máy rửa tay sát khuẩn tự động.
Được lập trình lời nhắc nhở học sinh rửa tay sát khuẩn và đeo khẩu trang trước khi ra vào trường học.
Sản phẩm rất có ý nghĩa trong công tác phòng chống dịch COVID-19 khi học sinh trở lại trường học.
Chiếc máy rửa tay sát khuẩn được đặt tại cổng chính ra vào nhà trường.
Máy có hình chữ nhật, gọn đẹp, gồm 4 hệ thống chính, vỏ hộp bảo vệ làm bằng nhựa.
Mặt chính của máy trang trí hình ảnh hướng dẫn cách sử dụng, một đèn led hai màu xanh và đỏ.
Để báo hiệu lượng dung dịch trong hộp chứa và loa thông báo.
Phía bên dưới là cảm biến xác nhận tay người, bên hông phải có gắn cảm biến nhận diện con người để phát ra thông báo.
Bộ phận chứa và bơm dung dịch sát khuẩn được làm bằng ống nhựa PVC thể tích khoảng 800 ml dung dịch.
Một tháng trước thì đại dịch Covid-19 thì nó rất là diễn biến rất là phức tạp.
Cho nên là em đã đề xuất cái ý tưởng với thầy.
Là chế tạo một cái máy rửa tay khô sát khuẩn tự động cho học sinh khi mà trở lại trường.
Trong khoảng thời gian là nửa tháng thì thầy và em đã hoàn thiện xong cái máy này.
Và ứng dụng trong cái thực tế thì cũng rất là khả thi và hiệu quả.
Qua đó thì đồng thời cũng như phát huy được cái truyền thống.
Phát triển ý tưởng khoa học kỹ thuật trong câu lạc bộ.
Cũng như trong trường.
Để phát để.
Khuyến khích cho các học sinh sau thỏa niềm đam mê của mình.
Phát triển cho các sản phẩm khác để ứng dụng phát huy trong trường học.
Rồi có thể là khả năng là trong cả cộng đồng.
Chiếc máy được trang bị các cảm biến nhận dạng con người ở khoảng cách 1 mét.
Sẽ reo lên âm thanh cùng với lời nhắn được lập trình sẵn.
Đề nghị các em học sinh dừng lại và rửa tay sát khuẩn trước khi vào trường học.
Khi tan học, các thầy giáo, cô giáo và học sinh sẽ nhận được lời nhắc nhở.
Đề nghị dừng lại rửa tay sát khuẩn và đeo khẩu trang khi ra khỏi cơ quan trường học.
Về phía nhà trường thì chúng tôi là rất là tạo điều kiện cho cái việc phát triển cái lĩnh vực khoa học kỹ thuật.
Sự đam mê sáng tạo của đội ngũ giáo viên và học sinh toàn trường.
Thì chính vì vậy thì chúng tôi cũng đã thành lập câu lạc bộ khoa học kỹ thuật của nhà trường.
Đây là một câu lạc bộ điển hình của ngành giáo dục toàn tỉnh, đầu tiên của toàn tỉnh.
Và vừa rồi thì khi thành lập xong.
Sau khi thành lập thì chúng tôi cũng có được hai sản phẩm mới ra đời.
Cái thứ nhất là về cái máy rửa tay tự động.
Thứ hai là cái máy phun khử khuẩn tự động do là đội ngũ giáo viên và học sinh nhà trường là sáng tạo ra.
Nhiều học sinh rất phấn khởi sau khi tham gia thử nghiệm máy rửa tay sát khuẩn tự động.
Ngoài sáng chế này, hai thầy trò Nguyễn Trần Thái Vũ và Võ Thanh Minh Nhật.
Còn chế tạo sản phẩm máy phun thuốc sát khuẩn điều khiển từ xa.
Đã giúp nhà trường dễ dàng thực hiện việc phun thuốc sát khuẩn tại lớp học.
Trước ngày học sinh trở lại trường tiếp tục học tập.
Tiết kiệm thời gian và nhân lực khi chỉ cần một học sinh sử dụng điều khiển để máy hoạt động.